Ngày 26 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc gặp gỡ.
Nữ biệt động Sài Gòn chợ lớn Gia Định trong Mậu Thân 1968 và khai mạc trưng bày.
Phụ nữ Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định và Nam Bộ trong Mậu Thân 1975.
Cuộc tổng tiến công nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968 kéo dài gần 5 tháng gồm hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 31 tháng 1 năm 1968 đến ngày 28 tháng 2 năm 19.
Và đợt 2 từ ngày 5 tháng 5 1968 đến ngày 18 tháng 6 năm 19.
Thắng lợi của cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 có ý nghĩa to lớn về mặt chiến lược.
Là đòn bất ngờ làm cho Mỹ hoang mang dao động.
Buộc Mỹ phải thay đổi chiến lược quân sự, xuống thang chiến tranh và phải tham gia đàm phán tại Paris.
Mở ra một cục diện mới cho miền Nam.
Trong thắng lợi đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng nữ biệt động Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định với tên gọi thân mật Biệt động Thành.
Các đại biểu đã gặp gỡ, giao lưu và được nghe những nữ biệt động năm xưa ôn lại những ngày lịch sử oanh liệt trong Mậu Thân 19.
Những nữ biệt động Sài Gòn dù đảm nhận nhiệm vụ gì thì trong công tác vận chuyển, xây dựng, cất giấu những hầm vũ khí trong nội đô.
Trong công tác giao liên tình báo, thực hiện những trận đánh khiến quân thù bàng hoàng khiếp sợ.
Vẫn thể hiện tinh thần mưu trí sáng tạo, lòng dũng cảm, đức hy sinh phi thường.
Góp phần tạo nên một điểm son trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.